Với tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, đối tượng Vũ Văn Tuấn sinh năm 1982 ở huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình đã bị công an huyện Nam Sách, Hải Dương khởi tố, bắt tạm giam.
Trước đó ngày 5 tháng 4, anh Nguyễn Văn Thắng ở huyện Kim Thành, Hải Dương là giám đốc công ty cổ phần sản xuất thương mại Đại An Tín ở cụm công nghiệp An Đồng, thị trấn Nam Sách, có giao xe ô tô cho Tuấn là nhân viên thị trường đang thử việc tại công ty sử dụng để phục vụ công.
Đến ngày 13 tháng 4, do bản thân cần tiền sử dụng nên Tuấn đã tự ý đem xe ô tô đi cầm cố với số tiền 150 triệu đồng mà không được sự đồng ý của công ty.
Sau khi biết sự việc, phía công ty Đại An Tín đã làm đơn tố giác hành vi của Tuấn lên cơ quan công an.